Cả nước xảy ra 52 vụ tai nạn giao thông trong 2 ngày đầu nghỉ lễ giỗ tổ.
Phòng chống Covid-19 nên rút từ 5K xuống 2K.
Đãi ngộ mới cho nhân viên y tế tp hcm, người vui, kẻ buồn.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc điều tra đường dây làm giả giấy xét nghiệm âm tính COVID-19.
Trung Quốc xôn xao vì chủ đề nóng, nên chuẩn bị gì khi bất ngờ nhận thông báo cách ly?

chiều mười tháng bốn đại diện cục cảnh sát giao thông bộ công an cho biết
ngày thứ hai của kỳ nghỉ lễ dối tổ hùng vương toàn quốc xảy ra hai mươi năm vụ tai nạn giao thông đường bộ
làm mười người tử vong mười bảy người bị thương
trước đó ngày chín tháng bốn cả nước xảy ra hai mươi năm vụ tai nạn giao thông đường bộ bảy mươi người tử vong mười bảy người bị thương
Giao thông Bộ Công an cho biết, ngày thứ hai của kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương, toàn quốc xảy ra 25 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm 10 người tử vong, 17 người bị thương.
Trước đó, ngày 9 tháng 4, cả nước đã có 27 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm chết 11 người, bị thương 14 người.
Cũng trong ngày 10 tháng 4, trên toàn quốc, lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra.
Xử phạt 4.738 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Thu nộp kho bạc nhà nước 5,68 tỷ đồng.
Tạm giữ 18 xe ô tô, 607 xe mô tô, tước 403 giấy phép lái xe các loại.
trong đó ba trăm sáu mươi tám trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông
Tám trường hợp vi phạm nồng độ cồn bị xử lý.
Trường hợp vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát.
Riêng lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy đã kiểm tra xử lý 69 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Thu nộp kho bạc nhà nước 114,2 triệu đồng.
Tính chung trong 2 ngày lễ, lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra xử lý
mười một bảy trăm tám mươi ba trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông
Trong đó, 709 trường hợp vi phạm nồng độ cồn bị xử phạt.
Đặc biệt, trong số đó đã ghi nhận hai vụ đáng chú ý tại Nghệ An và thành phố Hồ Chí Minh.
Nghệ An, băng qua đường sắt, xe bán tải bị tàu hỏa đâm văng.
Vụ tai nạn đường sắt xảy ra vào lúc 11 giờ trưa mùng 10 tháng 4.
Tại đường ngang có cảnh báo thuộc km 267+500 trên đường sắt Bắc Nam.
Thuộc địa bàn xã Diễn Trường, huyện Diễn Châu.
Vào thời điểm trên, một người đàn ông trên 30 tuổi.
Trú tại địa bàn xã Diễn Lâm, huyện Diễn Châu.
Điều khiển xe bán tải màu trắng khi đến vị trí đường ngang đường sắt nêu trên.
Đã bị tàu khách Bắc Nam số hiệu SE 7 lưu thông Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Đâm văng khỏi đường sắt khoảng 30 mét va vào cột biển báo giao thông rồi lật ngửa trên đường bộ.
Vụ tai nạn làm lái xe bán tải bị thương nặng trong cabin bẹp dúm.
Được người dân cày cửa xe đưa đi cấp cứu.
Tàu khách dừng khẩn cấp để phối hợp với lực lượng chức năng xử lý vụ việc.
Vi phạm nồng độ cồn khi đang bị giữ bằng lái 23 tháng.
Vào lúc 21 h 43 phút tối ngày 9 tháng 4, đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện anh Nguyễn Văn Tê, sinh năm 1983, quê Bình Định, điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu dừng xe.
Qua kiểm tra nồng độ cồn, anh Tê có mức nồng độ 0,537 mg trên lít khí thở.
Anh Tê cho biết mình vừa uống hai lon bia ở quán nhậu trong khu Tân Cảng.
Rồi chạy về nhà ở quận Gò Vấp.
Anh cho biết thêm, hiện anh không có bằng lái xe do đang bị cảnh sát giao thông tạm giữ.
Theo anh Tê, thời điểm năm 2021, anh đã từng vi phạm nồng độ cồn, bị xử phạt 7 triệu đồng và giam giấy phép lái xe 23 tháng.
Thưa quý vị, nguy cơ tai nạn giao thông đường bộ vẫn luôn tiềm ẩn trong cuộc sống của chúng ta.
Song trong kỳ lễ, nguy cơ này lại tăng cao hơn bởi tỷ lệ lớn người dân đổ ra đường, trở về quê hoặc đi du lịch.
Do đó, chúng tôi khuyến cáo quý vị nên đảm bảo các quy tắc tham gia giao thông.
Chú ý khi băng qua đường, tuyệt đối không uống rượu bia nếu phải lái xe để giữ an toàn cho bản thân và gia đình cộng đồng.
Không chỉ có tai nạn giao thông, kỳ nghỉ lễ giỗ tổ năm nay cũng đã ghi nhận một vụ tai nạn sóng cuốn 5 nạn nhân tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Khi nghe tiếng kêu cứu có người bị sóng cuốn khi tắm biển, một trung úy cảnh sát đã liều lao xuống biển cứu sống được bốn người.
Sáng 10 tháng 4.
Một nhóm sinh viên khoảng 10 người đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thuê phòng và tắm biển nghỉ lễ.
Trong lúc tắm biển, 5 người trong nhóm sinh viên, ba nữ hai nam, không may bị sóng cuốn ra xa.
Phát hiện sự việc, người dân đã hô hoáng kêu cứu.
Lúc này một người đàn ông nghe tiếng kêu cứu cũng đã dũng cảm lao mình xuống biển.
Cứu được 4 người đưa lên bờ để sơ cứu, còn một người vẫn mất tích.
Clip quay lại sự việc người đàn ông dũng cảm.
Cứu người sau đó được chia sẻ trên mạng xã hội vào tối mùng 10 tháng 4.
Khiến cho nhiều người thán phục trước hành động và kỹ năng của người đàn ông.
Rất nhanh chóng, người đàn ông trong clip được xác định là Trung úy Thái Ngô Hiếu.
Cán bộ đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Trung úy Thái Ngô Hiếu cho biết, vào khoảng 9 giờ sáng ngày 10 tháng 4.
Anh cùng gia đình đi nghỉ lễ giỗ tổ ở biển Phước Tỉnh.
Thì thấy rất nhiều người kêu cứu, có người bị đuối nước.
Trung úy Hiếu liền chạy tới khu vực theo lời kêu cứu thì thấy một nhóm rất đông.
Nam nữ đang bị đuối nước, lúc này sóng đánh lớn sát vào bờ.
Không suy nghĩ, anh liền lao xuống biển và lần lượt cứu được bốn người lên bờ.
Có một nhóm công nhân cũng đã hỗ trợ cứu người, riêng một người mất tích không tìm thấy.
Trung úy Hiếu nói, khi đó có bạn nữ đã bị chìm sâu trong nước cố vùng vẫy.
Tôi lần lượt đưa được hai bạn nữ và hai bạn nam lên bờ.
Sau khi đưa được nhóm người lên bờ, thấy họ đang rơi vào.
Tình trạng thiếu oxy, anh Hiếu nhanh chóng hô hấp nhân tạo.
Sơ cứu để nạn nhân thở được và gọi người chuyển các nạn nhân đi cấp cứu tại bệnh viện.
Anh Hiếu cho hay, sau khi bốn người được đưa đi viện.
Tôi tiếp tục cùng mọi người tìm kiếm người mất tích.
Vài giờ sau, thi thể nữ sinh nổi lên, cách chỗ bị nạn khoảng vài trăm mét.
Tối cùng ngày, đại diện Bệnh viện Bà Rịa cho biết.
Đầu giờ chiều cùng ngày, bệnh viện có tiếp nhận 4 trường hợp bị đuối nước cấp cứu.
Hiện một người vẫn đang trong tình trạng nguy kịch.
Những người còn lại sức khỏe đã ổn định.
Quay trở lại với các tin tức về Covid-19 trên cả nước.
Thưa quý vị, một số nước trên thế giới đã triển khai tiêm mũi vaccine thứ tư.
Ưu tiên cho những người có hệ miễn dịch suy yếu, người cao tuổi.
Bộ Y tế Việt Nam đã giao cho các đơn vị nghiên cứu để có hướng đề xuất.
Hiện nhiều nước trên thế giới đã triển khai mũi tiêm thứ tư.
Mũi tăng cường thứ hai vaccine ngừa covid mười chín.
Để tăng cường khả năng bảo vệ người dân trước nguy cơ bùng phát làn sóng lây nhiễm mới.
Cụ thể.
Tại Canada, Ủy ban Tư vấn Tiêm chủng Quốc gia NACI Canada đã khuyến nghị các tỉnh và vùng lãnh thổ của nước này.
Cần chuẩn bị chiến dịch tiêm chủng mũi tăng cường thứ hai trong vài tuần tới.
Đối tượng ưu tiên là người sống tại trung tâm dưỡng lão, người trên 80 tuổi.
Trong khi đó, các bộ trưởng y tế châu Âu cũng thúc giục chính phủ nước họ.
Phê chuẩn việc tiêm mũi vaccine tăng cường thứ hai cho người từ 60 tuổi trở lên.
Các quan chức cơ quan thực phẩm và dược phẩm Mỹ sẽ tiếp tục thảo luận.

Cần thiết của các mũi tiêm tăng cường bổ sung.
Trước đó, Mỹ đã phê duyệt tiêm mũi vaccine tăng cường thứ hai cho người có hệ miễn dịch suy yếu.
Và những người từ 50 tuổi trở lên.
Tại châu Á, Hàn Quốc đã bắt đầu tiêm mũi vaccine tăng cường thứ hai vào tháng 3.
Trong khi Singapore thông báo kế hoạch tiêm cho người từ 80 tuổi trở lên.
Tuy nhiên, các nhà khoa học cho rằng.
Cần tiến hành thêm nghiên cứu để đánh giá về khả năng bảo vệ dài hạn của loại vaccine này.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết thêm.
Một số nước trên thế giới đã bắt đầu tiêm mũi thứ tư.
Trong khi đó, WHO chưa có hướng dẫn, chưa có khuyến cáo tiêm mũi 4.
Tuy nhiên, Thủ tướng Chính phủ cũng rất quan tâm đến vấn đề này.
Nên đã giao cho Bộ Y tế nghiên cứu.
Bộ Y tế đang giao cho các đơn vị chuyên môn.
Trong đó có Viện Pasteur Tp hcm chủ trì cùng các đơn vị liên quan.
Để nghiên cứu, đồng thời tham khảo các nhà khoa học.
Để có hướng dẫn sớm nhất, phù hợp nhất, đảm bảo tính an toàn cho người dân.
Bộ Y tế nhận định.
Dù dịch bệnh trên thế giới vẫn còn diễn biến phức tạp.
Nhưng Việt Nam đến nay đã kiểm soát tốt dịch bệnh.
Do đó, Bộ đang nghiên cứu, tham khảo kinh nghiệm quốc tế.
Về việc tiêm mũi tăng cường, tiêm mũi thứ tư và tiêm cho trẻ dưới 5 tuổi.
Trong thời gian, Bộ tiếp tục đẩy mạnh việc tiêm vaccine mũi ba.
Và tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Theo bộ, trước mắt tiêm vaccine phòng covid 19 miễn phí cho người dân.
Sau khi tiêm đủ liều bổ sung.
Từng bước nghiên cứu cơ chế tiêm vaccine dịch vụ sau khi tiêm đủ ba mũi.
Hiện nay, theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Phần lớn người dân Việt Nam nên tiêm 3 mũi vaccine, gồm một liều tăng cường.
Trừ một số trường hợp đặc biệt như người tiêm vaccine Sinopharm, Sputnik.
Sẽ phải tiêm 4 mũi, một liều bổ sung cộng một liều tăng cường.
Liên quan đến biện pháp an toàn phòng chống dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Mới đây, ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Quy định 5K, khẩu trang.
Khoảng cách, khử khuẩn, khai báo y tế, không tụ tập đã không còn phù hợp.
Ông nói, bối cảnh hiện nay đã khác hẳn với một năm trước.
Chúng tôi đang chờ Bộ Y tế điều chỉnh.
Theo ông Thượng, hơn một năm trước khi dịch bùng phát.
Trong bối cảnh cộng đồng chưa được chích vaccine ngừa covid mười chín.
Bộ Y tế đã ban hành quy định 5K nhằm hạn chế tối đa tiếp xúc.
Và tăng cường các biện pháp bảo vệ đối với từng cá nhân.
Để ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Thực tế, quy định 5K khi áp dụng đối với toàn xã hội đã phát huy hiệu quả tốt.
Góp phần quan trọng vào việc truy vết ca bệnh.
Bảo vệ sự an toàn cho những người tuân thủ nghiêm các tiêu chí.
Đến nay, mọi hoạt động kinh tế xã hội trên địa bàn tp Hcm đã trở lại giai đoạn bình thường.
Tất cả các nhà máy xí nghiệp, người lao động đã tập trung làm việc, ăn uống sinh hoạt chung.
Học sinh các cấp cơ bản đã được học tập bình thường.
Người dân đang nỗ lực để tái sản xuất, phục hồi kinh tế.
Bù đắp cho giai đoạn suy thoái do dịch Covid-19 gây ra.
Tuy nhiên, hiện nay quy định 5K chưa được thay đổi đang trở thành rào cản đối với các hoạt động xã hội.
Ông Thượng cho biết, hiện địa phương đang chờ Bộ Y tế điều chỉnh quy định 5K.
Ông Thượng nói, bối cảnh hiện nay đã khác hẳn một năm trước.
Bởi tỷ lệ tiêm vaccine của người dân trên cả nước đã rất cao, ai cũng có miễn dịch.
Chứng minh trên thực tế cho thấy số ca mắc có giai đoạn rất lớn.
Nhưng số ca bệnh nặng tử vong thì rất thấp.
Ông cũng cho rằng việc giữ khoảng cách 2 mét theo quy định 5K hay không tụ tập.
Đã không còn phù hợp với việc khai báo y tế có thể điều chỉnh thu hẹp.
Tập trung những trường hợp có yếu tố nguy cơ cao.
Trong 5 ca đã thực hiện thì sắp tới có thể sẽ được điều chỉnh còn 2 ca hoặc 3 ca.
Nhiều quốc gia trên thế giới cũng đã nới lỏng các biện pháp phòng chống dịch.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Truyền nhiễm Tp hcm.
Quy định 5K đã không còn phù hợp kể từ khi thành phố Hồ Chí Minh quyết định.
Mở cửa phát triển kinh tế và học sinh trở lại trường.
Theo tôi, nên rút ngắn quy định 5K xuống còn 2K, gồm khẩu trang và khử khuẩn.
Để phù hợp với tình hình hiện nay.
Như vậy, dựa theo tình hình thực tiễn, ngoài khẩu trang và khử khuẩn.
Thì các quy định còn lại được đánh giá là không còn phù hợp.
Với việc mở cửa các dịch vụ và trường học, nhịp sống bình thường quay trở lại.
Việc duy trì khoảng cách và không tụ tập là rất khó.
Do đó, có vẻ đã đến lúc Việt Nam cần xem xét lại quy định 5K này.
Thưa quý vị.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương tiên phong thông qua chính sách đặc thù.
Nhằm thu hút, giữ chân nhân lực cho y tế cơ sở.
Tuy nhiên, bên cạnh những kỳ vọng và vui mừng, ở đâu đó vẫn còn có những tiếng thở dài.
Ngày 7 tháng 4 vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh lần đầu tiên thông qua chính sách đặc thù.
Giúp củng cố nâng cao năng lực trạm y tế trên địa bàn.
Sở Y tế thành phố đánh giá đây là một tín hiệu tích cực cho thấy.
Y tế cơ sở sẽ khởi sắc khi thu hút và giữ chân được nhân viên y tế.
Về mức hỗ trợ cụ thể, bác sĩ đang trong thời gian tham gia chương trình thí điểm thực hành.
Tại bệnh viện đa khoa gắn với trạm y tế, nhận 60 triệu đồng trong 18 tháng.
Điều dưỡng và hộ sinh nhận 30 triệu đồng trong 9 tháng.
Nhân viên y tế về hưu có chuyên môn, bác sĩ tham gia các trạm y tế hưởng lương 9 triệu đồng một tháng.
Người có chuyên môn y tế khác, trình độ từ cao đẳng trở lên hoặc trung cấp y sĩ nhận mức lương 7 triệu đồng một tháng.
Ngoài ra, thành phố cũng sẽ hỗ trợ nhân viên vệ sinh, bảo vệ làm việc tại trạm y tế 5,5 triệu đồng một tháng.
Thành phố Hồ Chí Minh dự trù mỗi năm chi khoảng 138 tỷ để thực hiện các chính sách trên, thí điểm đến hết năm 2025.
Tuy nhiên, một số nhân viên trạm y tế tâm tư khi cho rằng.
Các chính sách mới dường như bỏ quên những người đã gắn bó và đang cống hiến ở 310 trạm y tế phường, xã toàn thành phố.
Họ cho rằng bác sĩ trẻ được quan tâm là.
Đúng vì sự năng động sáng tạo, đặc biệt nhanh nhạy về công nghệ thông tin.
Một bác sĩ nói.
Thế nhưng, những người đã làm việc 5 đến 7 năm với trạm, lăn xả trong đại dịch mà chế độ vẫn không khác gì trước đây thì khó tránh được tủi thân.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Tp Hcm cho rằng.
Những chính sách y tế nhằm nâng cao chất lượng, tạo nguồn lực cho y tế cơ sở của Thành phố Hồ Chí Minh vừa qua là tích cực nhưng chưa bền vững.
Ông phân tích.
Cán bộ y tế khi về hưu không thể gắn bó lâu dài với công việc do tuổi tác và sức khỏe.
Bác sĩ trẻ vừa ra trường, được đãi ngộ với kinh phí lớn nhưng chưa hẳn sẽ ở lại trạm sau khi hoàn thành việc lấy chứng chỉ hành nghề.
Như vậy, gắn bó nhất với trạm y tế vẫn chính là những nhân viên y tế đang cống hiến.
Muốn bền vững, chúng ta cũng phải quan tâm đến những người đang làm hoặc cam kết gắn bó lâu dài tại y tế cơ sở.
Cũng theo Phó giáo sư Đỗ.

Trạm y tế cần được nâng cao vị thế trong mắt người dân cũng như trong chính ngành y tế.
Bằng việc được trao quyền, nâng cao tay nghề, được mở rộng danh mục kỹ thuật, tăng thuốc men về cho trạm.
Từ đó, y tế cơ sở tạo được người dân tin tưởng, nhân viên có nguồn thu nhập tốt, tay nghề cũng được nâng cao.
Đại diện một trung tâm y tế tại tp hcm cho hay.
Hy vọng trong thời gian tới, thành phố sẽ có thêm chính sách đặc thù cho tất cả nhân viên y tế.
Đặc biệt là đối với trạm y tế để họ có thu nhập ổn định, an tâm chăm sóc sức khỏe.
Người dân. Nắm bắt tâm lý của nhiều người lao động muốn xin việc vào các công ty, doanh nghiệp.
Nhưng ngại đến các trung tâm y tế, bệnh viện để khám sức khỏe vì sợ lây nhiễm dịch covid mười chín.
Một ổ nhóm đối tượng đã thực hiện hành vi làm giả các giấy khám sức khỏe xét nghiệm âm tính COVID-19.
Để bán kiếm lời trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Theo thông tin từ cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Hiện lực lượng chức năng đang đấu tranh làm rõ một đường dây.
Làm giả hàng trăm giấy khám sức khỏe và giấy xét nghiệm âm tính COVID-19 cho người lao động.
Có nhu cầu xin vào làm việc tại các công ty, doanh nghiệp trên địa bàn trong và ngoài tỉnh.
Theo tài liệu của cơ quan an ninh điều tra, sau dịch Covid-19.
Do biết nhu cầu người lao động xin việc vào các công ty doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh.
Ngại đến các trung tâm y tế, bệnh viện để khám sức khỏe sợ lây nhiễm dịch covid mười chín.
Nên đối tượng Nguyễn T.H sinh năm 1996 và vợ là Nguyễn T.
B sinh năm 1997, cùng trú ở xã Đồng Quế, huyện Sông Lô.
Đã nảy sinh ý định làm giả giấy khám sức khỏe bán kiếm lời.
Theo đó, từ cuối tháng 1 đến cuối tháng 3 năm 2021.
Nguyễn T H và Nguyễn T B đã đặt mua qua mạng dấu tròn của các bệnh viện, trung tâm y tế.
Rồi sau đó làm giả hàng nghìn giấy khám sức khỏe, đề tên nơi cấp.
Như Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hưng Yên, Trung tâm Y tế huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh.
Bệnh viện Bạch Mai.
Và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc.
Bán cho nhiều người ở trong và ngoài địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc nhằm thu lời bất chính.
Khám xét khẩn cấp nhà của vợ chồng Nguyễn TH và Nguyễn TB.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đã thu giữ nhiều dấu đỏ giả của cơ quan, tổ chức có liên quan.
Và hàng trăm phôi giấy khám sức khỏe chưa điền thông tin của người khám bệnh.
Do vợ chồng TH và TB đã ký sẵn và đóng dấu giả của bệnh viện.
Mở rộng điều tra, cơ quan an ninh xác định đối tượng.
Đinh Xuân Tê, sinh năm 2000 ở huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Làm nghề tuyển dụng người lao động và các công ty doanh nghiệp.
Đã nhiều lần mua giấy khám sức khỏe giả của vợ chồng TH và TB.
Để bán cho các công nhân có nhu cầu nhằm mục đích kiếm lời.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đã tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Và làm rõ các đối tượng liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chúng tôi xin chuyển sang các tin tức quốc tế.
Kết quả nghiên cứu mới nhất của các nhà khoa học Nhật Bản cho thấy.
Mức độ kháng thể ở những người đã tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Sẽ không giảm ngay cả khi họ sử dụng thuốc giảm đau hạ sốt.
Để giảm các phản ứng phụ sau khi tiêm.
Nghiên cứu này do các nhà khoa học của Bệnh viện Đại học Kyushu.
Và bệnh viện thành phố Fukuoka phối hợp thực hiện.
Họ đã tiến hành khảo sát các nhân viên y tế và văn phòng.
Tại bệnh viện thành phố Fukuoka.
Sau khi những người này đã được tiêm mũi thứ hai bằng vaccine của hãng Pfizer BioNTech.
Nhóm nghiên cứu đã tìm hiểu về các phản ứng phụ mà người được tiêm gặp phải.
Sau tiêm mũi thứ hai và hỏi xem liệu họ có dùng bất kỳ loại thuốc nào.
Để giảm bớt các phản ứng phụ này hay không.
Sau đó nhóm nghiên cứu đo mức độ kháng thể của những người tham gia.
Vào tiến hành phân tích thống kê dữ liệu.
Kết quả phân tích cho thấy hầu như không có sự khác biệt nào.
Về nồng độ kháng thể của những người sử dụng thuốc để chữa các phản ứng phụ.
Sau khi tiêm vaccine và những người không sử dụng.
Các nhà khoa học cũng phát hiện ra rằng.
Hai nhóm này đều có đủ khả năng miễn dịch để chống lại SARS-CoV-2.
Trong số 335 người tham gia nghiên cứu.
Đã dùng thuốc giảm đau hạ sốt.
khi gặp các phản ứng phụ sau tiêm.
Như sốt, mệt mỏi, đau đầu, ớn lạnh hoặc sưng cánh tay.
Các nhà nghiên cứu không thấy bất kỳ sự khác biệt nào.
Về mức độ kháng thể ở những người này.
Mặt khác, nghiên cứu cho thấy mức độ kháng thể có thể còn cao hơn.
Ở những người có phản ứng phụ sau tiêm chủng.
Đặc biệt, những người sốt từ 38 độ C trở lên.
Có lượng kháng thể cao hơn 1,8 lần.
So với những người có thân nhiệt dưới 37 độ C.
Nhóm nghiên cứu cho biết.
Có xu hướng này xảy ra bất kể độ tuổi hoặc giới tính của những người tham gia.
Đồng thời cho rằng.
Sốt có thể liên quan đến các phản ứng sau tiêm.
Làm tăng kháng thể trong cơ thể.
Tuy nhiên, theo nhóm nghiên cứu.
Ngay cả những người có nhiệt độ cơ thể thấp hơn 37 độ C.
Cũng có đủ lượng kháng thể.
và giáo sư các nhà nghiên cứu cho biết
Yong tại Đại học Kyushu cho biết.
Hiện nay chúng tôi đang phân tích dữ liệu.
Về những người đã tiêm mũi thứ ba.
Và thấy kết quả tương tự.
Chúng ta có thể dùng thuốc giảm đau hạ sốt.
Khi gặp bất kỳ phản ứng phụ nào.
Vì vậy, tôi khuyên mọi người nên tiêm mũi tăng cường.
Và không cần hạn chế uống thuốc giảm đau hạ sốt.
Chịu đựng cơn sốt.
Chỉ vì đó là dấu hiệu cho thấy.
Bạn có khả năng có mức kháng thể cao hơn.
Liên quan đến diễn biến dịch bệnh tại Trung Quốc.
Các thành phố của nước này đang tiến hành tăng cường.
Tiếp tục lây lan trên địa bàn.
Trong đó thành phố Thượng Hải ngày 10 tháng 4.
Ghi nhận kỷ lục ca lây nhiễm mới COVID-19.
Và đang thực hiện lệnh phong tỏa trong nhiều tuần qua.
ngày mười tháng bốn
Tư, thành phố Thượng Hải của Trung Quốc.
Ghi nhận gần 25.000 ca lây nhiễm mới COVID-19.
Trong cộng đồng.
Trong số ca mắc mới.
Ca có triệu chứng.
Và 23.937 ca không có triệu chứng.
Thành phố 26 triệu dân này.
Đang thực hiện lệnh phong tỏa.
Trên diện rộng trong nhiều tuần qua.
Nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Chỉ nhân viên y tế, tình nguyện viên.
Nhân viên giao hàng hoặc một số đối tượng.
Có giấy phép đặc biệt mới được ra khỏi nhà.
Lệnh phong tỏa nghiêm ngặt ảnh hưởng.
Đáng kể đến hoạt động cung ứng thực phẩm.
Và các nhu yếu phẩm khác.
Khi nhiều siêu thị phải đóng cửa.
Trước tình hình này, lãnh đạo một số doanh nghiệp.
Cung cấp dịch vụ giao hàng.
Và công ty thương mại điện tử.
Đã cam kết đảm bảo nguồn cung ứng không bị đình trệ.
Tập đoàn thương mại điện tử.
JD.com cho biết.
Đang chú trọng vào các thực phẩm cơ bản.
Và đồ dùng cho trẻ em.
Trong khi đó, công ty cung cấp dịch vụ giao hàng.
Thông báo đã bổ sung thêm 2.800 nhân viên.
Giao hàng trong tuần qua.
Để đáp ứng nhu cầu hàng hóa của người dân.
Trước đó, Bộ Giao thông Trung Quốc cho biết.
Đã có cuộc gặp với các cơ quan chính phủ khác.
Để bàn về việc tiêu chuẩn hóa.
Các trạm giám sát đại dịch trên đường cao tốc.
Bởi các biện pháp siết chặt.
Tại các địa phương khiến chuỗi cung ứng bị tắc nghẽn.
Ngày 9 tháng 4.
Chính quyền thành phố Bắc Kinh của Trung Quốc.
Cũng đã áp đặt lệnh phong tỏa.
Đối với một khu vực có nguy cơ cao.
Sau khi ghi nhận 8 ca mắc mới covid mười chín.
Tại khu vực này trong 2 tuần qua.
Cùng ngày, nhà chức trách thành phố Quảng Châu.
Cho biết sẽ thực hiện xét nghiệm diện rộng.
Tại 11 quận của thành phố này.
Sau khi phát hiện nhiều ca nhiễm mới.
Trong ngày 8 tháng 4.
Trong khi đó, thành phố Cảng Ninh Ba.
Gần Thượng Hải ngày 10 tháng 4.
Thông báo dừng toàn bộ dịch vụ ăn uống.
Trong khách sạn, nhà hàng.
Đồng thời những người sống trong khu phong tỏa.
Phải thực hiện xét nghiệm hàng ngày.
Trong 3 ngày.
Trong bối cảnh các thành phố tại Trung Quốc.
Tăng cường phong tỏa kiểm soát dịch bệnh như vậy.
Và cũng rút kinh nghiệm từ diễn biến.
Tại Thượng Hải tích trữ đã trở thành.
Một chủ đề nóng trên mạng xã hội Trung Quốc.
Bưu điện Hoa Nam buổi sáng.
SCMP đưa tin.
Trang web y tế nổi tiếng Dr. Clove.
Đã công bố danh sách những vật dụng.
Mà mọi người sẽ cần nếu họ đột ngột bị cách ly.
Và đưa ra lời khuyên về việc tích trữ.
Thực phẩm trong thời gian dài.
Vào hôm 10 tháng.
4, trên nền tảng mạng xã hội Weibo.
Đã xuất hiện một chủ đề thảo luận.
Thu hút nhiều sự chú ý.
Tôi nên chuẩn bị những vật dụng gì?
Trong trường hợp bất ngờ nhận được thông báo cách ly.
Là thông báo đã nhận được hơn 41 triệu lượt xem.
Và 14.000 bình luận.
Một bài đăng khác.
Được lan truyền trên mạng xã hội Trung Quốc.
Khuyến cáo các bộ gia đình tích trữ.
Các nhu yếu phẩm như gạo.
Dầu ăn, nước uống.
Sản phẩm vệ sinh phụ nữ.
Và giấy vệ sinh.
Trong một số trường hợp khác.
Một blogger thậm chí còn lập một nhóm sinh tồn.
Bán các khóa học về cách sống.
Qua thời gian cách ly.
Với giá 299 nhân dân tệ.
Vấn đề này càng được quan tâm hơn.
Khi các báo cáo về tình trạng thiếu lương thực.
Ở Thượng Hải được lan truyền.
Người dân cho biết các kênh đặt hàng tạp hóa.
Trực tuyến hầu hết đã hết hàng.
Và việc phân phối thực phẩm ở các khu.
Có vẻ không đồng đều.
Một số cư dân cũng được cho là đã bắt đầu.
Khởi động hệ thống đổi hàng.
Ví dụ như đổi cam để lấy muối.
Một người dân nói.
Khi dự trữ thực phẩm, tôi cũng phải xem xét.
Đến thời tiết.
Khoai tây và cà rốt có thể để được lâu.
Trong khí hậu của Bắc Kinh.
Kể cả trong tình huống nào thì tôi vẫn còn có rất nhiều bột mì.
Tôi có thể làm bánh và ăn với đậu phụ.
Nấu cà chua.
Ở miền Nam Trung Quốc.
Nơi có ít văn hóa dự trữ thực phẩm hơn.
Cũng đã báo cáo về tình trạng mua bán sôi động.
Một phụ nữ ở Quảng Châu.
Thủ phủ của tỉnh Quảng Đông cho biết.
Khi cô tới một siêu thị vào ngày 10 tháng 4.
Siêu thị này đã hết nhiều mặt hàng.
Và cô nhận thấy người ta đã đóng gói.
Rất nhiều đồ ăn để trả hàng.
Cho những đơn đặt hàng trực tuyến.
Thưa quý vị.
Làn sóng Covid-19.
Làm việc giao thực phẩm ở Trung Quốc bị ảnh hưởng nặng nề.
Người dân lên kế hoạch chuẩn bị.
Cho những trường hợp khó khăn nhất.
Diễn biến dịch bệnh và tác động của nó lên đời sống.
Xã hội Trung Quốc sẽ còn nghiêm trọng đến đâu.
Phải chăng đây là dấu hiệu cho thấy?
Trung Quốc nên kiểm soát dịch một cách linh hoạt hơn.
Xin chân thành cảm.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Bản tin Covid-19 của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ liên tục thông tin.
Đến quý vị và các bạn.
Những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trong các bản tin trong ngày.